Quốc lộ 27 là tuyến đường huyết mạch kết nối tỉnh Lâm Đồng với tỉnh Đắk Lắk.
Tuy nhiên đoạn từ huyện Lâm Hà đi huyện Đam Rông đang bị xuống cấp nghiêm trọng.
Khiến các phương tiện lưu thông rất khó khăn và tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Từ 2 năm nay đoạn đường này đã xuống cấp hư hỏng nặng.
nhất là khu vực đèo Phú Sơn, đèo Chuối và một số xã của huyện Đam Rông.
Hàng ngày con đường này có nhiều xe đi lại dẫn đến tình trạng bị hư hỏng.
Theo người dân nơi đây cho biết, sau những trận mưa.
Nhiều đoạn đường chỉ còn trơ lại đất đá bởi phần thảm nhựa đã bong chóc và bị nước cuốn trôi.
Trước thực trạng đó, một số người dân tự mang đất đá ra vá nhưng cũng không xuể.
Được biết, quốc lộ 27 được Tổng cục Đường bộ ủy quyền cho Sở Giao thông Vận tải Lâm Đồng.
Quản lý từ km 83 đến km 170.
Vào năm 2009, tuyến đường này được đầu tư xây dựng từng đoạn và đưa vào sử dụng.
Tuy nhiên, do không được đầu tư đồng bộ nên kết cấu nền.
Móng, mặt đường và tình trạng hư hỏng xuống cấp không đồng nhất.
Để bảo đảm giao thông thuận tiện và an toàn, cơ quan chức năng cần có dự án nâng cấp.
Làm mới cho tuyến đường để không xảy ra những tai nạn trên con đường này.